Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, không có sự quan tâm của gia đình, lớn lên từ những cuộc tranh giành để kiếm miếng cơm manh áo.
Lưu Vĩnh Phúc, quê quán ở Kim Sơn, Ninh Bình, đã sớm trở thành một cai vàng tại các bãi khai thác khoáng sản khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh.
Không dừng lại ở đó, Lưu Vĩnh Phúc còn trực tiếp tổ chức đường dây mua bán, vận chuyển ma túy suốt từ năm 2005 từ Lào trở về Việt Nam.
Và trở thành ông trùm chuyên gieo rắc cái chết trắng ở nhiều tỉnh miền Bắc.
Và trên con đường vận chuyển buôn bán ma túy từ biên giới Việt Lào về Kim Sơn Ninh Bình, Lưu Vĩnh Phúc đã lọt vào tầm ngắm của các trinh sát công an thành phố Nam Định.
Kế hoạch đeo bám, tóm gọn tên cai ma túy khét tiếng này đã được hình thành.
Những tụ điểm buôn bán ma túy.
Những con nghiện đang hành nghề.
Những đám tang của những thanh niên chết trẻ vì sốc thuốc hoặc là bị lây nhiễm HIV do tiêm trích ma túy.
Những kẻ cướp giật liều lĩnh vì cần tiền.
Để chơi ma túy.
Gương mặt thẫn thờ của những người cha có con nghiện ma túy.
nước mắt của những con nghiện ma túy
Của những người mẹ khi nhìn những đứa con rất ruột đẻ ra trở nên thân tàn ma dại do ma túy.
Không chỉ là một trong những địa phương có nhiều diễn biến phức tạp về tình trạng buôn bán và sử dụng ma túy trong những năm qua.
Nam Định còn là nơi trung chuyển ma túy đi tiêu thụ ở các tỉnh từ miền Trung ngược lên phía Bắc.
Và là mắt xích quan trọng của những đường dây vận chuyển.
Tàng trữ và buôn bán trái phép chất ma túy lớn từ Lào về Việt Nam.
Đấu tranh ngăn chặn tệ nạn buôn bán và sử dụng ma túy, các chất kích thích, gây nghiện.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu của lực lượng công an tỉnh Nam Định.
Đặc biệt đối với cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nam Định.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp của lãnh đạo của thành phố.
Các đồng chí điều tra ma túy thì cũng đã đánh vào và triệt phá được rất nhiều các chuyên án.
Từ các cái đường dây buôn bán tàng trữ trái phép chất ma túy từ các cái tỉnh.
Từ Sơn La về qua Hòa Bình về Nam Định.
Hoặc là từ Lạng Sơn, Bắc Giang về Nam Định.
Hoặc là các đối tượng từ Quảng Ninh, Hải Phòng về Nam Định.
Các cái chuyên án lớn đấy và đánh giá là cũng rất là phá chuyên án thành công.
Thu được cái khối lượng ma túy rất là lớn.
Danh ma và quỷ quyệt, các đối tượng cầm đầu những đường dây này.
Thường lôi kéo những người ở địa phương cùng tham gia.
Nhằm tạo vỏ bọc kín đáo cho bọn chúng.
Đánh lạc hướng sự theo dõi của các trinh sát công an.
Chính những thủ đoạn đơn giản nhưng lại hết sức tinh vi này.
Cai vàng Lưu Vĩnh Phúc đã qua mắt lực lượng công an ở nhiều tỉnh thành.
Duy trì đường dây buôn bán vận chuyển ma túy từ cửa khẩu Việt Lào.
Khu vực Hà Tĩnh, Nghệ An về Nam Định.
Và một số tỉnh thành khu vực đồng bằng Bắc Bộ suốt gần 10 năm.
Và không ai khác, chỉ những kẻ cầm đầu đường dây mua bán ma túy như Lưu Vĩnh Phúc.
Là nguyên nhân gieo rắc cái chết trắng cho nhiều vùng quê đang sống yên bình.
Đối tượng trong chuyên án mà công an thành phố xác lập để đấu tranh.
Là một đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Đối tượng này đã câu kết với rất nhiều các đối tượng ở vùng biên giới giáp Lào đi đào vàng.
Và qua cái nguồn tin.
Của chúng tôi xác định chính xác là đối tượng có tàng trữ rất nhiều các loại vũ khí quân dụng.
Và rất manh động.
Mà cái đối tượng này thì khi nhắc đến cái đối tượng này thì là tất cả những cái vùng.
Mà ở những cái nơi mà đối tượng này đã đi qua thì đều phải nói là cái đối tượng này.
Nó manh động, liều lĩnh và sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Trong quá trình mà.

Đất Kim Sơn Ninh Bình, Phúc vào miền Trung và trở thành cai ở các bãi khai thác khoáng sản.
Nhắc đến Phúc, có những thời điểm hầu hết phụ vàng đều biết đến y.
Bởi sự gian ngoan, liêu lĩnh, ẩn sâu vẻ ngoài thư sinh mềm mỏng.
Cũng giống như nhiều vụ khai thác vàng và khoáng sản, Phúc sớm rơi vào con đường nghiện ma túy.
Tình cờ Phúc quen một thanh niên người Lào sang Nghệ An buôn bán.
Và chính người này đã hướng dẫn Phúc bước vào con đường từ cai vàng trở thành cai ma túy.
Cầm đầu đường dây chuyên cung cấp ma túy, mua trực tiếp từ Lào rồi vận chuyển về bỏ mối tại nhiều tỉnh thành như Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa, Ninh Bình, Nam Định, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Lưu Vĩnh Phúc ngày càng trở nên quỷ quyệt và liều lĩnh.
Hắn thường xuyên trực tiếp đi giao hàng và luôn mang trong người nhiều vũ khí nóng được mang trái phép từ Lào về.
Nhưng các hoạt động và hành vi nguy hiểm của Phúc không qua mắt được các trinh sát công an thành phố.
hắn thường xuyên trực tiếp đi giao hàng và luôn mang trong người nhiều vũ khí nóng được mang